Bộ Giao thông Vận tải vừa có đề xuất dùng 9.427 tỷ đồng mua lại 7 dự án BOT không thể lưu phí.
Không thể thu phí hoặc đã thu phí nhưng không nhận được sự đồng thuận của người dân.
Danh sách 7 công trình BOT dự kiến được mua lại gồm dự án BOT cải tạo nâng cấp quốc lộ 3.
Và đường cao tốc Thái Nguyên Chợ Mới, trạm Bờ Đậu chưa thu phí, dự án BOT xây dựng mới quốc lộ 26.
Qua Ninh Hòa và nâng cấp một số quốc lộ là 26 qua Khánh Hòa, Đắk Lắk, trạm Ninh Xuân.
Dự án BOT nâng cấp quốc lộ 91 và 91B tại Cần Thơ, trạm T2, dự án BOT cầu Thái Hà nối hai tỉnh.
Thái Bình Hà Nam với đường cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình, trạm cầu Thái Hà, dự án BOT xây dựng quốc lộ 1.
Tránh phía đông và phía tây thành phố Thanh Hóa, trạm Bỉm Sơn đã dừng thu phí. Dự án BOT nâng cấp.
Mở rộng đường Hồ Chí Minh, trạm thu phí km một nghìn.
Và dự án BOT xây dựng các hầm đèo Cả, Cù Mông và Hải Vân 2 không được thu phí tại trạm La Sơn Túy Loan như phương án tài chính.